Có người cho rằng người cha ruột của hai bé đã bí mật tiếp cận, dẫn con đi để nuôi dưỡng.
Tuy nhiên sau nhiều ngày tìm kiếm con trong vô vọng, chị Chi mới trình báo công an phường Bến Nghé, quận 1.
Xác định tính chất nghiêm trọng nên vụ việc được báo cáo công an quận 1 và ban giám đốc công an tp Hồ Chí Minh.
Một số trang mạng xã hội đã lan truyền thông tin và báo chí đã đăng tải nhằm hỗ trợ gia đình tìm kiếm hai bé gái mất tích kỳ lạ giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hai bé gái 3 và 7 tuổi sống ra sao sau nhiều ngày không rõ tung tích?
Bị kẻ nào bắt cóc đưa đi xa.
Do tính chất nghiêm trọng liên quan đến trẻ em nên lãnh đạo Bộ Công an và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương vào cuộc, chạy đua với thời gian.
Bằng mọi giá tìm thấy hai bé gái một cách sớm nhất.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động nhiều phòng nghiệp vụ vào cuộc, phối hợp cùng Công an quận 1 để nhanh chóng truy tìm hai bé gái.
Công an đã trích xuất nhiều camera ở các hướng xung quanh phố đi bộ Nguyễn Huệ và các tuyến đường xung quanh.
Nhận diện được một phụ nữ trẻ có nghi vấn tiếp cận hai bé gái.
Đại tá Nguyễn Hải Phương, trưởng công an quận 1 cho biết, dưới sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc công an thành phố,
Cán bộ chiến sĩ của Công an quận 1, phòng cảnh sát hình sự đã được huy động vào cuộc.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ và trích xuất camera ở nhiều địa điểm, lực lượng công an đã xác định rõ hai bé gái đi theo một người phụ nữ trẻ.
Lực lượng công an tập trung giả dựng quá trình di chuyển của người phụ nữ này cùng hai bé gái để khoanh vùng.
Được biết, nghi phạm còn trẻ nhưng hành động khá tinh vi khi tiếp cận hai bé gái ở một khoảng cách nhất định để rụ rỗ.
Những người này thoát ẩn thoát hiện, lúc thì đi bộ dẫn hai bé gái, nhưng có lúc đón taxi công nghệ để đưa hai bé di chuyển.
Dù dấu vết mờ nhạt, việc dựng lại quãng đường di chuyển của hai bé gái và nghi phạm rất khó khăn.
Đó là chưa kể động cơ vụ bắt cóc chưa rõ ràng, hai bé gái có khả năng gặp nguy hiểm.
Lúc này, hơn 200 cảnh sát ngày đêm lần tìm các manh mối, chạy đua với thời gian.
Quyết tâm truy tìm ra tung tích, sớm giải cứu các cháu bé.
Lực lượng công an đã khoanh vùng được địa điểm giữ hai bé gái là khu vực trung cư cao cấp Saigon Pearl.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh, đồng thời xác định nghi phạm là người phụ nữ trẻ Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Khi đã chắc chắn hai bé gái đang có mặt trong căn hộ của nghi phạm Vi tại tầng 10, tòa tháp Ruby, khu Sài Gòn Pearl.
10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, lực lượng công an đã ập vào giải cứu và tiến hành tạm giữ nghi phạm.
Vụ giải cứu thành công chỉ sau 42 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo về vụ mất tích.
Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự cho hay.
Qua điều tra xác định nghi phạm Vi đã tiếp cận hai bé gái tại phố đi bộ Nguyễn Huệ trong tối ngày 3 tháng 4.
Dùng thức ăn, tiền bạc để dẫn dụ các cháu.
Vi dẫn hai bé đi bộ qua nhiều con đường từ quận 1 sang quận 8 rồi bắt taxi công nghệ đưa về căn hộ ở khu Sài Gòn Pearl.
Tại đây Vi tiếp tục rụ rỗ bằng thức ăn để giữ hai bé lại.
Khiến cả hai không phản ứng quấy khóc, cho đến khi lực lượng công an ập vào giải cứu.
Trung tá Dũng thông tin, đến nay xác định một mình Vi thực hiện hành vi, chưa thấy dấu hiệu có thêm đồng phạm.
Quá trình giữ hai bé gái tại căn hộ, Vi vẫn lo ăn uống và không có hành vi bạo hành.
Bước đầu Vi khai nhận có chồng ở nước ngoài nhưng không có con.
Do đó Vi muốn bắt cóc hai bé gái trên về để nuôi dưỡng.
Tuy nhiên, đây là lời khai ban đầu của nghi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra chưa thông tin về động cơ gây án của Vi.
Vì cần thời gian xác minh, làm rõ các tình tiết liên quan.
Tối ngày 8 tháng 4, nhiều người tại thành phố Hồ Chí Minh và trên các nền tảng mạng xã hội.
Không khỏi vui mừng khi hay tin chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, quê Phú Yên.
Đã đoàn tụ với hai con bị bắt cóc trong lúc bán hàng rong trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Nơi ở của năm mẹ con chị Chi là căn phòng trọ nằm sâu trong con hẻm.
Trên đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Nhận được tin vui, hàng xóm cũng đã có mặt tại đây để chúc mừng.
Mẹ con chị Chi.
Hơn 19 giờ, căn phòng trọ lụp sụp rộng hơn 10 mét vuông của mẹ con.
Người phụ nữ 27 tuổi nóng hầm hập, ai nấy đều nhễ nhại mồ hôi.
Người mẹ ôm con gái 3 tuổi đang khóc thút thít vào lòng và cho biết bé vẫn còn rất sợ.
Mỗi khi nghe hai từ bắt cóc, bé khóc òa lên.
Từ lúc nhận lại con ở đồn công an đến khi về nhà, bé luôn bám lấy mẹ.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, chị Chi bất ngờ nhận được cuộc gọi điện thoại.
Từ một cán bộ công an thông báo đã tìm thấy hai con.
Chị Chi tức tốc đến trụ sở gặp con trong niềm vui vỡ òa khi biết sức khỏe của các bé vẫn ổn định.
Chị chưa bao giờ cảm thấy hạnh phúc như thời điểm đó.
Suốt 5 ngày lang thang khắp nơi tìm hai con, có lúc chị tưởng chừng lạc mất con mãi mãi.
Chị hoài nghi một ai đó lén bắt cóc hai con của mình đi bán.
Những lúc như vậy, chị chỉ biết òa khóc trong tuyệt vọng.
Người mẹ vui mừng chia sẻ, cuộc sống của chị đang gặp nhiều khó khăn.
Tài sản lớn nhất với chị là bốn đứa con, vậy nên khi tìm được con, chị vô cùng hạnh phúc.
Bởi các con là niềm động lực lớn lao để mỗi ngày chị cố gắng kiếm tiền.
Chị Chi cho biết, hơn 2 năm qua, chị vừa làm mẹ vừa làm cha của bốn đứa trẻ.
Cuộc sống ở đô thị đắt đỏ, để có tiền trang trải.
Mẹ con chị mỗi ngày đón xe buýt từ quận 7 qua phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Bán kẹo cho khách đến tối mới về nghỉ ngơi.
Thu nhập bấp bênh, mỗi ngày chừng hơn 200.000 đồng.
Không đủ cho con uống sữa, trả tiền góp một số khoản nợ.
Chị luôn ao ước một ngày nào đó.
Có thật nhiều tiền để bốn con được cắp sách đến trường học hành cùng bạn bè.
Không phải lang thang đầu đường xó chợ với mẹ.
Ngày qua ngày vất vả, nguy hiểm.
Đứa đầu sinh năm 2014, bé kế sinh năm 2007.
Hai bé sau sinh năm 2021 và 2022.
Trong lúc sinh bé út, chị không có một đồng nào trong túi.
Chị đi mượn không ai cho, đành nhắm mắt vay nợ trả tiền viện phí.
Đến giờ khoản nợ vài chục triệu đồng cứ bám lấy năm mẹ con trả mãi chưa hết.
Trong lúc trò chuyện, không ít lần chị Chi như muốn bật khóc khi nghĩ về số phận hẩm hiu của mình.
Hơn 4 ngày qua, hay tin hai đứa cháu ngoại mất tích khi đi bán hàng rong cùng con gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Bà B 63 tuổi gác lại công việc bán vé số, đến phòng trọ chị Chi giữ hai cháu.
Bà B hướng đôi mắt buồn xa xăm nhìn vào chiếc máy quạt quay rào rào.
Bắt đầu kể về cuộc đời đứa con gái út hồng nhan bạc phận với giọng bùi ngùi.
Hơn 10 năm trước.
Chi đang học cấp 3 ở quê.
Bất ngờ có biểu hiện lạ, bà thấy con gái hay nôn ói với thức ăn có mùi.
Trong khi bụng dần to lên.
Bà kiểm tra mới biết Chi lỡ chót dại với chàng trai lớn hơn vài tuổi và mang thai.
Gia đình cắn răng chấp nhận cho Chi nghỉ học, lấy chồng ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới.
Con đầu được 2 tuổi, Chi tiếp tục dính bầu đứa thứ hai.
Mọi chi phí sinh hoạt, chăm sóc con và cháu ngoại đều một tay bà B lo liệu.
Trớ trêu thay, chồng của Chi thời gian này đi làm ở Tây Nguyên.
người đàn ông này không trí thú
Không chí thú làm ăn mà lén ngoại tình với một phụ nữ khác rồi có con rơi.
Biết chuyện, con gái bà B và chồng thỏa thuận ly hôn.
Bà ngoại bốn đứa kể tiếp, vì quá buồn chuyện tình cảm.
4 năm trước, Chi một mình dắt theo hai con nhỏ vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Hy vọng miền đất hứa cho một tương lai tươi sáng.
Thời gian này, Chi tiếp tục quen một nam thanh niên cùng quê.
Sau thời gian tìm hiểu, hai người kết hôn và tiếp tục bám lại thành phố Hồ Chí Minh mưu sinh.
Một năm sau, Chi sinh thêm đứa con gái thứ ba.
Khi Chi mang bầu đứa con gái thứ tư, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Chồng Chi cũng bỏ lại vợ và các con thơ về quê sống đến nay.
Lúc mang bầu, chị dắt theo ba con nhỏ ra phố đi bộ Nguyễn Huệ bán kẹo kiếm sống.
Đến ngày cận sinh, vì không có tiền nên Chi liều mình vay nóng lo cho con với số tiền hơn 10 triệu đồng.
Đến nay chưa trả hết.
Bà ngoại 63 tuổi cho biết hoàn cảnh của bà cũng không khấm khá gì khi chồng mất sớm.
Vài năm trước, bà bị tai nạn gãy hai đốt sống lưng.
Chữa trị hơn 300 triệu đồng.
Cuộc sống bế tắc đến nỗi bà phải bán hết mấy thửa ruộng ở quê trong vòng 5 năm.
Để lấy vài chục triệu đồng trả tiền viện phí ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Đến nay, bà vẫn còn nợ tiền một số người chưa trả hết.
Hiện mỗi ngày bà đi dạo các khu phố ở quận 11 bán vé số kiếm sống.
Thật may mắn khi phép màu đã mỉm cười với hai bé gái và gia đình chị Nguyễn Thị Chi.
Nhờ nghiệp vụ sắc bén, nhanh nhạy trong lúc giải quyết vấn đề của lực lượng chức năng.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại